Tỉnh Phú Yên vừa triển khai kế hoạch chăm sóc gần 2.000 trẻ em mồ côi không nơi nương tựa.
Bị bỏ rơi, nhiễm HIV/AIDS, nạn nhân chất độc hóa học, khuyết tật nặng và trẻ em bị ảnh hưởng.
Bởi thiên tai, thảm họa dựa vào cộng đồng. Kế hoạch gồm nhiều giải pháp giúp các đối tượng này.
Tự tin vươn lên trong cuộc sống.
Để làm được điều đó, năm 2017, Phú Yên phấn đấu có 108 xã, phường được công nhận đạt chuẩn.
Phù hợp với trẻ em, 100% số trẻ dưới 6 tuổi được cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Giảm 15% số trẻ bị xâm hại tình dục. Trên 90% các em và gia đình được tham vấn.
Tư vấn tâm lý, pháp lý, nâng cao kỹ năng sống, chăm sóc sức khỏe và trợ cấp khó khăn.
Cho trẻ bị xâm hại tình dục. Qua đó, Quỹ bảo trợ trẻ em năm 2017 hỗ trợ 1 tỷ đồng.
Phẫu thuật cho 30 em bị bệnh tim bẩm sinh và 25 trẻ em bị khuyết tật.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên, công tác chăm sóc trẻ em.
Nhất là trẻ thuộc đối tượng dễ bị tổn thương, rất cần sự giúp sức của cộng đồng.
Bởi không chỉ có ý nghĩa về vật chất mà còn là nguồn động viên tinh thần lớn.
Giúp các em có đủ nghị lực vươn lên trong cuộc sống.